Thực hiện nghị quyết số 18 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, tỉnh Yên Bái đã bước đầu có những kết quả.
Qua sắp xếp, các cơ quan hợp nhất, sáp nhập và đi vào hoạt động đã khắc phục được tình trạng chồng chéo về chức năng nhiệm vụ.
Giảm thủ tục hành chính, tiết kiệm chi phí. Từ năm 2016 đến nay, toàn tỉnh đã tinh giản được hơn 3.800 biên.
Chế. Trong đó, tinh giản 512 biên chế công chức, 2.990 viên chức, tinh giản 355 cán bộ công chức cấp xã.
Đã giảm và xác định phương án lộ trình bố trí sắp xếp đối với 201 cán bộ lãnh đạo quản lý.
Tiết kiệm ngân sách và cơ sở vật chất gần 925 tỷ đồng.
Trong 9 tháng năm 2018, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái phê duyệt 30 đề án, phương án.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt 26 đề án, phương án giải thể, sáp nhập.
Hợp nhất các đơn vị của các sở ngành thuộc khối cơ quan nhà nước.
Qua đó đã sắp xếp thu gọn 374 đầu mối và thu gọn trên 100 tổ chức bên trong các cơ quan đơn vị.
Riêng cấp tỉnh đã sắp xếp giảm được 58 phòng chuyên môn, giảm được 91 đơn vị sự nghiệp trực thuộc các sở ban ngành.
Và giảm được 38 phòng ban trực thuộc tri cục, trung tâm.